Xin kính chào quý vị và các đồng chí và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là diễn biến mới nhất liên quan đến vụ bắt giữ 700 kg ma túy đá tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An cho biết lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ và truy bắt đối tượng cầm đầu hiện đang bỏ trốn.
Trước đó vào chiều ngày 17 tháng 4, lực lượng chức năng đã phối hợp truy xét bắt giữ ba đối tượng liên quan đến số ma túy cực lớn này.
Cũng như kiểm tra kho hàng ở xã Quỳnh Hồng, cách nơi phát hiện ma túy khoảng 10 km, thu giữ 100 loa thùng và bìa cắt tông.
Xác định đó chính là nơi cất giấu số ma túy nói trên.
Biết không thể trốn thoát, vào chiều cùng ngày, đối tượng thứ tư đã đến cơ quan công an đầu thú.
Riêng đối tượng cầm đầu được xác định là có quốc tịch Đài Loan đã bỏ trốn.
Vào sáng ngày 18 tháng 4, các đối tượng bị tạm giữ cùng với số ma túy đã được dẫn giải về công an tỉnh Nghệ An, đảm bảo an toàn để tiếp tục điều tra xử lý.
Bước đầu cơ quan điều tra nhận định phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng trong đường dây này giống với đường dây buôn bán vận chuyển tàng trữ ma túy do Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Phối hợp với Công an tỉnh Hà Tĩnh, Công an tỉnh Nghệ An và các lực lượng liên quan triệt phá vào ngày 15 tháng 4, thu giữ 600 kg ma túy, tạm giữ 4 đối tượng. Cũng với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, đối tượng.

Một số vật chứng có liên quan. Trong ngày Độ bị bắt quả tang, có 22 thư ký đã chuyển bảng tổng hợp số lô số đề qua Zalo cho Độ với tổng số tiền giao dịch trị giá gần 900 triệu đồng.
Cùng với thời điểm đó, các tổ công tác khác của ba đơn vị này đã đồng loạt tiến hành kiểm tra và khám xét khẩn cấp người và nơi ở của 8 đối tượng khác có liên quan đều ở thành phố Hưng Yên.
Thu giữ nhiều vật chứng liên quan đến việc ghi và nhận lô đề cùng với số tiền hơn 270 triệu đồng.
Được biết, Độ chính là chủ đề và là đối tượng cầm đầu trong đường dây.
Hàng ngày, Độ nhận các bảng tổng hợp số lô số đề qua tin nhắn Zalo của hàng chục thư ký với số tiền giao dịch trên dưới 1 tỷ đồng.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án vào ngày 19 tháng 4, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hưng Yên đã phối hợp với các đơn vị tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở và triệu tập 8 thư ký trong đường dây của Độ lên làm việc.
Trong 2 ngày gần đây, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đã triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc xảy ra trên địa bàn huyện.
Thu giữ gần 160 triệu đồng.
Vào lúc 13 h ngày 14 tháng 4, Công an huyện Châu Thành đã bắt quả tang 31 đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại một khu vườn dừa thuộc xã Thân Cửu Nghĩa.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm gần 115 triệu đồng, 40 xe mô tô và một số vật dụng khác có liên quan.
Đây là tụ điểm hoạt động tinh vi, đường đi quanh co nằm sâu trong vườn dừa do đối tượng Nguyễn Minh Tân, tên thường gọi là Giang, đứng ra tổ chức.
Tiếp đó vào lúc 12 h 10 phút ngày 15 tháng 4, Công an huyện Châu Thành phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang đã bắt quả tang 14 đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại xã Đông Hòa.
Tăng vật thu giữ gồm gần 4 con gà, 7 xe mô tô, gần 40 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan.
Thưa quý vị, với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm, trong nhiều tháng điều tra truy xét thì Công an tỉnh Kiên Giang đã phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Triệt xóa nhóm trộm cướp liên tỉnh gây ra hàng chục vụ cướp trộm cướp trên địa bàn tỉnh Kiên Giang và các tỉnh ở trong khu vực miền Tây, gây thiệt hại tài sản cho người dân gần 2 tỷ đồng.
Từ đầu tháng 4 năm 2018 đến giữa tháng 1 năm 2019, trên địa bàn tỉnh Kiên Giang và các tỉnh miền Tây đã liên tiếp xảy ra các vụ đột nhập nhà dân lấy trộm tài sản, nơi mà nhóm trộm cướp này nhắm tới là các gia đình có điều kiện kinh tế khá giả.
Thủ đoạn thì đối tượng đa.
Số là đột nhập vào những cái nhà có cửa sổ, cửa lùa thì đối tượng là cắt cửa sổ đột nhập vào trong nhà để lấy trộm tài sản.
Nếu như mà chủ nhà mà không phát hiện thì đối tượng sẽ lục soát để lấy trộm tài sản.
Còn nếu như những gia đình nào mà phát hiện thì đối tượng sẽ dùng dao để khống chế bị hại để chiếm đoạt tài sản.
Điển hình như vụ cướp táo bạo xảy ra vào khoảng 3 giờ sáng ngày 26 tháng 8 năm 2018.
Lợi dụng lúc cả nhà ông Nguyễn Minh Thống ở xã Loan Mỹ, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long ngủ say.
Nhóm này đã cắt cửa sổ treo vào nhà, lục soát tìm tài sản lấy trộm.
Khi bị vợ chồng ông Thống phát hiện, bọn chúng quay sang dùng dao khống chế, buộc chủ nhà đưa chìa khóa mở cửa chính và chỉ nơi cất giữ tài sản.
Cướp đi số tiền 30 triệu đồng, một chỉ vàng 24K và một bộ vòng xi men 1,5 lượng vàng 18K, ba điện thoại di động rồi mang ra xe ô tô tẩu thoát.
Nó cầm dao nó uy hiếp vậy, nó tao cần tiền chứ không cần mạng.
Vợ chồng mày mà la là tao cắt cổ trong phòng này liền.
Tiếp theo là bắt đầu nó hỏi vàng tiền tụi mày để đâu.
Tao cần tiền cần vàng á.
Tụi mày để đâu lấy đưa ra đây.
Rồi vợ em mới chỉ cho nó là vàng bạc để dưới đó, đó là nó tự nó lục nó lấy ra, nó lấy hết tiền rồi vàng rồi.
Bộ vòng nó kêu vợ em đưa tay lên cho nó cắt, nó lấy.
Tiếp đó vào rạng sáng ngày 19 tháng 9 năm 2018.
Nhà anh Trần Văn Linh ở thị trấn Một Ngàn, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Cũng bị kẻ gian cắt cửa sổ đột nhập vào nhà lấy trộm hai điện thoại, một kết sắt bên trong có 16 triệu đồng.
Ngoài hai vụ trộm cướp nói trên, thời gian này bọn chúng còn đột nhập một số gia đình hộ kinh doanh.
Trên địa bàn các tỉnh Kiên Giang và các tỉnh lân cận, lấy trộm kết sắt cùng tiền và tài sản khác trị giá hàng tỷ đồng.
Khiến người dân hết sức bức xúc và lo lắng. Thì cái nhóm tài sản mà nhóm đối tượng này mà chủ tâm để lấy là thứ nhất là tiền vàng.
Ở trong tủ, trong bóp, điện thoại, laptop, iPad hoặc là TV. Thì trong quá trình theo dõi hơn 4 tháng thì ban chuyên án xác định được nhóm đối tượng này thuê rất nhiều xe. Sau khi thực hiện hành vi những vụ mà có khả năng bị phát hiện thì đối tượng sẽ đổi xe. Các đối tượng bị bắt giữ gồm Dương Công Thành, Huỳnh Tấn Bình, Trần Anh Thuận, Nguyễn Ngọc Trí và Trần Quốc Phong.
Cùng trú tại thành phố Sa Điếc, tỉnh Đồng Tháp.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã lần lượt khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Không chỉ gây ra 15 vụ trộm và hai vụ cướp trên địa bàn tỉnh Kiên Giang.
Mà Thành cùng đồng bọn còn thực hiện nhiều vụ trộm cướp khác với cùng thủ đoạn tại các tỉnh miền Tây và tỉnh Tây Ninh.
Chiếm đoạt số tiền hơn 1,7 tỷ đồng, 27 lượng vàng, 20 điện thoại di động và iPad, 5 máy laptop, 14 TV.
Sau khi làm việc những đối tượng này thì ban chuyên án thấy rằng thì tất cả những vụ trộm đều là đột nhập bằng đường cửa lùa, thì đối tượng tượng khai nhận là cửa lùa rất dễ đột nhập.
Còn đối với những cửa khác mà không phải là cửa lùa, đặc biệt là cửa gỗ thì đối tượng khó đột nhập.
Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa, bị hại thường hay lấy ổ khóa phá cửa trong.
Nhưng không ít có gia đình nào mà rút cái chìa khóa ra để chìa khóa sẵn ở đó.
Đó, đối tượng là khi đột nhập rồi thì đối tượng rất dễ dàng mở ổ khóa.
Cửa cái để tìm đường thoát, chuẩn bị cho mình cái đường thoát.
Việc triệt xóa băng nhóm trộm cướp chuyên nghiệp hoạt động liên tỉnh là chiến công xuất sắc của lực lượng công an.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự, đảm bảo cuộc sống yên bình cho nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Đức Huyện là tài xế xe Lexus mang biển số 49X 6666.
Đã tông chết bốn người và làm bị thương sáu người ở đường Nguyễn Công Trứ.
thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định xảy ra vào chiều ngày mười một tháng.
Nguyễn Đức Huyện bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định cũng đã ra quyết định cấm đi khỏi nơi cư trú.
Và cấm xuất cảnh đối với Nguyễn Đức Huyện.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ chiếc xe gây tai nạn, tiến hành giám định phương tiện để củng cố hồ sơ.
Trước đó vào khoảng 13 giờ trưa ngày 11 tháng 4, chiếc xe Lexus LX 570 mang biển số.
49 x 6666 do Nguyễn Đức.
Huyện điều khiển bất ngờ phóng ga tông thẳng vào 11 người đang khiêng quan tài.
Khiến hai người tử vong tại chỗ, hai người tử vong ở bệnh viện, sáu người bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi gây ra tai nạn, Nguyễn Đức Huyện đã đến công an tp Quy Nhơn trình diện.
Trong quá trình điều tra vụ án giết người xảy ra vào ngày 17 tháng 6 năm 2018.
Tại thôn 4 ở xã Mỹ Đồng, huyện Thủy Nguyên, công an thành phố Hải Phòng đã tạm giữ một xe mô tô.
Và để phục vụ yêu cầu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Đã đề nghị thông báo truy tìm chủ của xe mô tô sở hữu chiếc xe này có đặc điểm nêu trên.
Đặc điểm nhận dạng xe, xe mô tô nhãn hiệu Honda SH màu đen có số khung ZDCKF 08 A07 F1.
Số máy KF 08 E 0115697 ktgm.
Trong quá trình điều tra vụ án giết người xảy ra vào ngày 17 tháng 6 năm 2018.
đây là những thông tin về truy nã tội phạm
Quận Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh về tội mua bán trái phép chất ma túy. Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Thanh, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại 128/3 Lê Thị Hồng Gấm, phường 6, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Và đối tượng Lê Quang Sang, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại ấp Kinh Trên, xã Bình Ân, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang, bị công an huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang ra quyết định truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc.
Liên quan đến các đối tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 2345 860 hoặc 069 2321 667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối.
Tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.